Tư cây xăng do kém hiệu quả về kinh tế. Địa bàn quá chật hẹp tại các thành phố lớn, khu trung tâm, phố cổ không đủ mặt bằng để đầu tư cây xăng theo quy định. Ủy ban Pháp luật Quốc hội vừa tổ chức phiên giải trình về việc tạm giữ, tịch thu phương tiện đường bộ theo thủ tục hành chính. Nhiều vướng mắc về pháp lý, việc bảo quản xử lý phương tiện đã được giải đáp, đặc biệt là việc tồn đọng nhiều phương tiện bị tạm giữ do vi phạm. Theo Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an, từ năm 2013 đến tháng 9 năm 2019, Công an các đơn vị địa phương đã tạm giữ gần 4,3 triệu phương tiện giao thông đường bộ, trong đó gần 249.000 ô tô, gần 3,96 triệu mô tô và 90.000 phương tiện khác.
Tại công an các đơn vị địa phương còn tồn đọng 137.000 phương tiện giao thông đường bộ vi phạm hành chính quá thời hạn giam giữ, chưa xử lý được.
từ năm hai nghìn mười ba đến tháng chín năm hai nghìn mười chín công an các đơn vị địa phương đã tạm giữ gần bốn ba triệu phương tiện giao thông đường bộ vi phạm hành chính quá thời hạn giam giữ chưa xử lý được

Đồng thời với những quy định tịch thu các phương tiện giao thông vi phạm cũng là nguồn bổ sung cho ngân sách đáng kể.
Thưa quý vị, có dịp về với Tháp 10 ở thời điểm này, chúng ta sẽ không khỏi bỡ ngỡ trước những đổi thay mang tính kỳ tích.
Ngoài bộ mặt nông thôn đang thay đổi từng ngày, chúng ta còn cảm nhận được sự đổi thay trong từng nếp nghĩ của con người.
Đó là nhờ có sự chung tay vào cuộc xây dựng nông thôn mới với bà con nông dân của lực lượng vũ trang nhân dân tỉnh Đồng Tháp.
Đây là ngôi nhà thứ 71 được Ban Chỉ huy quân sự huyện.
Xây tặng cho các hộ nghèo. Gia đình anh Tuấn thuộc diện đặc biệt khó khăn, không có ruộng đất sản xuất.
Kinh tế gia đình bốn miệng ăn chỉ phụ thuộc vào tiền công làm thuê của anh.
Trước đây thì cũng ở đậu đất người ta, lông bông lông bông hoài, làm thì cũng bấp bênh.
Từ lúc cái chủ trương của huyện rồi cho được cái nhà thì cũng tạo điều kiện.
Nên tôi cũng cố gắng làm, giờ cái cuộc sống cũng cơ bản là ổn định.
Thì đây sắp lên sẽ chỉ còn cái phát triển thôi chứ không có lo gì cái nhà ở nữa.
Thì cũng cảm ơn đến Bộ Chỉ huy quân sự.